Sáng nay ngày 25 tháng 10, Quốc hội tiến hành thảo luận về dự án luật quy hoạch.
Đây là lần thứ ba Quốc hội cho ý kiến về dự án luật này.
Tuy nhiên, vẫn còn một số ý kiến lo ngại thiếu tính khả thi, chưa hợp lý của một số quy định.
Tại phiên thảo luận, một số đại biểu cho rằng dự án vẫn còn một số quy định còn chưa cụ thể.
Vừa đá bóng vừa thổi còi, như các quy định về nhiệm vụ lập quy hoạch của Hội đồng thẩm định quy hoạch.
Mối quan hệ giữa các loại quy hoạch, thời kỳ quy hoạch.
Một số ý kiến khác cho rằng dự án luật chưa có sự thống nhất giữa cấp quyết định hoặc phê duyệt quy hoạch.
Và cấp quyết định hoặc phê duyệt nhiệm vụ chủ trương quy hoạch. Tôi thấy có một số bất cập có thể.
điều thuộc thẩm quyền của thủ tướng chính phủ
Nhiệm vụ các quy hoạch này đều thuộc thẩm quyền của Chính phủ, hay khi cả 4 khâu của việc lập quy hoạch vùng đều thuộc thẩm quyền của Thủ tướng Chính phủ, việc Bộ Kế hoạch và Đầu tư có thẩm quyền thành lập hội đồng thẩm định quy hoạch cấp tỉnh.
Liệu có phù hợp khi cấp tổ chức quy hoạch là Ủy ban nhân dân cấp tỉnh?
Có đại biểu đề nghị phải có một cơ quan chuyên trách về quản lý quy hoạch.
Nhưng không thay thế trách nhiệm bằng hội đồng thẩm định như hiện nay.
Phải quy định rất rõ trách nhiệm của cơ quan chuyên trách về quản lý quy hoạch.
Là phải chịu trách nhiệm từ khâu xây dựng quy hoạch, tư vấn để người có trách nhiệm ký phê duyệt quy hoạch này.
Về vấn đề áp dụng phương pháp tích hợp trong công tác quy hoạch.
Thay thế các biện pháp thủ công gây nên nhiều trồng chéo như hiện nay.
Một số đại biểu cho rằng cần có quy định cụ thể.
Để lựa chọn phương án hình thành cơ sở dữ liệu tối ưu trong một khoảng thời gian không dài.
Theo tôi là một thách thức rất lớn.
Chỉ có tính độc lập, khách quan và đủ năng lực chuyên môn thật sự của các thành viên hội đồng.
Mới không biến luật này trở thành một kết quả của phép cộng các quy hoạch tồn tại như hiện nay.
Về chi phí cho hoạt động quy hoạch.
Có ý kiến cho rằng dự thảo luật quy định chi phí lập, thẩm định, quyết định hoặc phê duyệt công bố và điều chỉnh quy hoạch.
Được sử dụng vốn đầu tư công theo quy định của pháp luật về đầu tư công.
Thì phải bổ sung luật đầu tư công vào danh mục các luật cần sửa đổi của dự thảo luật này.
Theo dự kiến, dự án luật quy hoạch sẽ được Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.